Xin kính chào quý vị và các bạn. Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin an ninh mạng của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, dữ liệu cá nhân đang ngày càng trở thành một nguồn tài nguyên quý giá, có giá trị kinh tế cao.
Song đây cũng là thứ tài sản rất dễ bị lộ lọt, chiếm đoạt bởi những tội phạm công nghệ.
Vậy, giải pháp nào để giúp chúng ta có thể tự bảo vệ an toàn thông tin dữ liệu cá nhân của mình?
Đây là nội dung chính trong chuyên mục Vấn đề và Dư luận tuần này.
Nhưng trước hết, như thường lệ, mời quý vị cùng chúng tôi điểm lại những tin tức đáng chú ý trong tuần qua.
Thông tin từ dự án chống lừa đảo.vn cho biết, trong quý 1 năm 2024, số vụ lừa đảo và tấn công mạng có xu hướng tăng qua từng tháng. Theo các chuyên gia an ninh mạng, người dùng ngày càng trở nên cảnh giác hơn với các mối đe dọa và sẵn lòng báo cáo các sự cố họ gặp phải. Tuy nhiên, sự gia tăng này cũng cho thấy rằng các tác nhân độc hại đang trở nên hoạt động mạnh mẽ hơn. Người dùng và các tổ chức cần tăng cường các biện pháp phòng ngừa và ứng phó với tấn.
Người dân có thể tham khảo thêm trang tínhiệmmạng.vn và dấu hiệu lừa đảo.com.
Để cập nhật thêm thông tin và kiến thức bổ ích để tự bảo vệ bản thân trên không gian mạng.
Việc tăng cường nhận thức và khả năng phòng vệ chống lại các hành vi lừa đảo và tấn công mạng là hết sức cần thiết.
Đồng thời cũng cần có sự phối hợp chặt chẽ giữa người dùng, các doanh nghiệp và các cơ quan chức năng để đối phó hiệu quả trước những mối đe dọa này. Thời gian qua, Công an thành phố Hà Nội liên tục cảnh báo về thủ đoạn lừa đảo, chiếm đoạt tài sản từ hình thức tuyển cộng tác viên, thanh toán đơn hàng cho các sàn thương mại điện tử. Mồi nhử mà các đối tượng đưa ra rất hấp dẫn, như với mỗi đơn hàng sẽ được hưởng chênh lệch 10 đến 20%. Khi thanh toán các đơn hàng có giá trị nhỏ, nạn nhân sẽ được hưởng hoa hồng. Đến các đơn hàng có giá trị cao, các đối tượng.
Hàng Nhà nước Việt Nam yêu cầu tất cả các giao dịch chuyển tiền trên 10 triệu đồng phải có xác thực bằng sinh trắc học.
Các chuyên gia công nghệ và an ninh mạng đều cho rằng quy định này rất cần thiết.
Nhằm bảo đảm người thực hiện chuyển tiền là chính chủ sẽ góp phần hạn chế tối đa.
Tình trạng tội phạm công nghệ cao, lừa đảo lấy cắp thông tin rồi chiếm đoạt tiền trong tài khoản ngân hàng như đã xảy ra trong thời gian qua.
Tuy nhiên, hiện nay các ngân hàng đa phần xác thực sinh trắc qua nhận diện khuôn mặt bởi các dữ liệu mống mắt, giọng nói hiện chưa được thu thập và lưu trữ.
Lợi dụng nhu cầu tìm kiếm các khóa học, chương trình ngoại khóa của các bậc phụ huynh cho con trong dịp nghỉ hè năm 2024.
Gần đây trên mạng xã hội xuất hiện nhiều tài khoản Facebook trại hè kỹ năng học kỳ Công an Nhân dân nhí, trại hè kỹ năng học kỳ Công an Nhân dân, trại hè quân đội, trải nghiệm quân đội hè.
Có dấu hiệu lừa đảo, chiếm đoạt tài sản của những người đăng ký tham gia.
Các tài khoản này giới thiệu có kết nối với các đơn vị công an, quân đội trên toàn quốc.
Học viên tham gia sẽ được trải nghiệm môi trường đào tạo của lực lượng công an nhân dân, quân đội nhân dân, được hỗ trợ ăn uống, đồng phục và chứng nhận của các đơn vị công an quân đội.
Khi phụ huynh đăng ký tham gia chương trình, các đối tượng cung cấp cho phụ huynh mã ứng tuyển của bé và số điện thoại Zalo của tư vấn viên, dẫn dắt các bậc phụ huynh truy cập vào Zalo để đăng ký thông tin cá nhân.
Sau khi đăng ký thông tin cá nhân, các đối tượng yêu cầu phụ huynh tham gia nhóm Telegram để thực hiện các nhiệm vụ đóng tiền rồi chiếm đoạt tài sản.
Công an tp Hà Nội khuyến cáo người dân cần cẩn trọng khi tìm hiểu kỹ thông tin về các khóa học trên mạng để tránh bị lừa đảo.
Vâng, thưa quý vị, dữ liệu cá nhân bao gồm những thông tin cơ bản nhất của mỗi người, cũng như những tài khoản mạng xã hội, tài khoản ngân hàng, vân vân.
Những thứ này, trong một thời đại công nghệ số, chuyển đổi số mạnh mẽ đang ngày càng trở thành một nguồn tài nguyên quý giá, có giá trị kinh tế cao.
Bởi vậy, những dữ liệu, thông tin cá nhân cũng đang là mục tiêu để các đối tượng tội phạm thực hiện các hành vi tấn công, đánh cắp và chiếm đoạt, hòng thu lợi bất chính.